Tại Hòa Bình, do ảnh hưởng của đợt mưa lớn kéo dài, hiện tượng sạt lở đá lăn xuống đường tiếp tục xảy ra ở quốc lộ 6 và một số tuyến đường liên xã đoạn qua tỉnh Hòa Bình.
Cụ thể, sáng nay tuyến đường liên xã thuộc huyện Mai Châu nối Mai Châu với hang Kia Bà Cò đã xảy ra sạt lở.
Một lượng lớn đất đá từ Ta Luy Dương trút xuống làm ách tắc hư hỏng đường.
Nhận được tin báo, công an huyện Mai Châu đã nhanh chóng có mặt phối hợp cùng lực lượng chức năng và người dân trên địa bàn, đặt cảnh báo nguy hiểm, dọn dẹp hiện trường.
Đến 9 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện điểm sạt lở tại km 146 trên quốc lộ 6 đoạn qua xã Đồng Tân, huyện Mai Châu.
Tại hiện trường, một lượng đất đá và cây bụi trên ta luy dương đã bị sạt trượt xuống quốc lộ 6.
Để cảnh báo cho người tham gia giao thông đảm bảo an toàn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình huy động 100% cán bộ chiến sĩ thực hiện tuần tra trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường liên huyện liên xã để kịp thời nắm bắt, phát hiện các điểm có nguy cơ sạt lở, đồng thời kịp thời làm công tác cứu nạn cứu hộ nếu có sự cố xảy ra trên tuyến.